Tại Hà Nội, Ủy ban dân tộc đã gặp mặt đoàn đại biểu gồm 63 giáo viên người dân tộc thiểu số tiêu biểu.
Tham gia chương trình Chia sẻ cùng thầy cô năm 2020, lắng nghe tâm tư, nguyện vọng.
Và chia sẻ cùng với các thầy cô đang công tác tại những vùng khó khăn.
Sau khi lắng nghe những tâm tư, trăn trở của các thầy cô giáo về tình hình công tác thực tế tại địa phương.
Thứ trưởng Phó Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc Hoàng Thị Hạnh bày tỏ sự chia sẻ với những khó khăn.
Và đánh giá cao những đóng góp tích cực của các thầy cô giáo là người dân tộc thiểu số với sự nghiệp giáo dục của đất nước.
Thứ trưởng cũng thông tin nhanh tới đoàn về chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội.
vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Tới đây sẽ được đầu tư một cách có trọng tâm, trọng điểm và linh hoạt để phù hợp với từng vùng dân tộc thiểu số cụ thể.
Nhân dịp này, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp phát triển dân tộc thiểu số.
Cho 63 đại biểu.